nhằm đúng dịp này các thế lực thù địch phản động lại tiếp tục tung ra những luận điệu xuyên tạc vô căn cứ

mục nhận diện và đấu tranh hôm nay sẽ bàn đoạn cụ thể hơn về vấn đề này

Mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước nói riêng và đường lối ngoại giao của nhà nước Việt Nam nói chung. Mục nhận diện và đấu tranh hôm nay sẽ bàn luận cụ thể hơn về vấn đề này. Mời quý vị cùng gặp lại biên tập viên Nam Hà. Kính chào quý vị khán giả.
Việt Nam và Hoa Kỳ thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 12 tháng 7 năm 1997.
Và xác lập quan hệ đối tác toàn diện vào ngày 25 tháng 7 năm 2013.
Cho đến nay, hai nước đã đạt được những bước phát triển toàn diện, thực chất.
Ngày càng đi vào chiều sâu, đóng góp tích cực cho an ninh, hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
10 năm qua, quan hệ Việt Nam và Mỹ đã phát triển rất là mạnh mẽ và đi vào chiều sâu trong tất cả các lĩnh vực.
Hai bên thì luôn thể hiện cái sự tôn trọng đối với độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Cũng như là thể chế chính trị.
10 năm sau khi Hoa Kỳ và Việt Nam thiết lập quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Chúng ta đã xây dựng một mối quan hệ năng động, đạt được nhiều thành tựu và ngày càng phát triển.
Hai quốc gia đang làm việc cùng nhau trên nhiều lĩnh vực vì một lợi ích chung là đem lại lợi ích cho người dân hai nước.
Và các nước trong khu vực cũng như trên thế giới. And people across the region and world.
Cùng với quan hệ chính trị tốt đẹp, hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Hoa Kỳ được coi là lĩnh vực hợp tác thành công nhất.
Hiện Hoa Kỳ là một trong những đối tác.
Thương mại lớn nhất của Việt Nam, là thị trường xuất khẩu đầu tiên của Việt Nam vượt mốc 100 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đã tăng lên hơn 123 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022.
Hiện nay, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Hoa Kỳ.
Và là một trong những thị trường xuất khẩu phát triển nhanh nhất của chúng tôi trên thế giới.
Tôi nghĩ điều này cho thấy hai nền kinh tế của chúng ta mang tính bổ trợ.
Lẫn nhau.
Mỹ và các nước đã và đang tiến hành một số cuộc họp và thảo luận khác nhau trong khuôn khổ APEC.
Về cách thức đảm bảo chuỗi cung ứng trở nên linh hoạt hơn.
Và Việt Nam thực sự đóng một vai trò vô giá tại đó.
10 năm vừa qua là quãng thời gian mà quan hệ hai nước là phát triển nhanh nhất.
Hiệu quả nhất, toàn diện nhất và đạt được rất nhiều các cái thành tựu.
Và kỷ niệm là 10 năm là quan hệ.
Đối tác toàn diện cũng là cái cơ hội định hướng để là tiếp tục phát triển quan hệ là Việt Mỹ sâu sắc hơn.
Trên cơ sở là tôn trọng bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Trong đó có là tôn trọng về thể chế chính trị.
Lãnh đạo cấp cao hai nước thì đã nhất trí là tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ hợp tác theo hướng ổn định, thực chất và lâu dài.
Hướng tới tầm mức quan hệ mới khi điều kiện phù hợp.
Và đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Nhìn lại những thành tựu để định hướng phát triển sâu sắc hơn.
Mối quan hệ ngoại giao giữa hai quốc gia, đây là cơ hội tốt.
Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, chọn đúng mốc thời gian nhạy cảm này.
Liên tục trong một tháng qua, các thế lực thù địch, đối tượng phản động đã tung ra nhiều bài viết.
Hí hửng coi đây là thời điểm để chúng có thể lung lạc.
Xoay chuyển được thái độ của chúng ta trong vấn đề hợp tác với Hoa Kỳ. Đỗ Dũng, người chuyên sử dụng thuyết âm mưu để bình luận, hiện làm việc tại một tờ báo chống cộng của người Mỹ gốc Việt, hay Nguyễn Văn Đài, con rối lưu vong chống phá đất nước, đều tung ra nhiều bài.

Bảo đảm lợi ích quốc gia dân tộc là mục tiêu xuyên suốt, nhất thành bất biến, không thể đánh đổi, không thể thỏa hiệp dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Trong mỗi giai đoạn và hoàn cảnh khác nhau, lợi ích quốc gia dân tộc đều có những thứ tự ưu tiên trước sau, nhưng mục đích xuyên suốt vẫn là độc lập, chủ quyền, tự do cho đất nước, hạnh phúc cho nhân dân.
Chúng ta sẽ không vì bất cứ lợi ích trước mắt, lợi ích cục bộ nào mà đánh đổi hoặc nhân nhượng.
Đây là nguyên tắc tối cao, bất biến trong chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.